Tin an ninh trật tự tại thành phố Hồ Chí Minh, hai đường dây mua bán trái phép chất ma túy, tàng trữ lưu hành tiền giả do Phạm Ngọc Đức, biệt danh là Đức Khỉ cầm đầu và Nguyễn Ngọc Tiền giữ vai trò giúp sức đã bị công an quận Bình Thạnh, công an quận 8 thành phố Hồ Chí Minh phối hợp triệt phá.
Hiện cơ quan công an đã bắt giữ 14 đối tượng, tiến hành khám xét khẩn cấp 11 địa điểm là chỗ ở, kho cất giấu ma túy của các đối tượng.
Công an thành phố đã phát hiện thu giữ gần 10 kg ma túy tổng hợp các loại, hơn 200 viên thuốc lắc, hai khẩu súng quân dụng, một khẩu súng thể thao, 30 viên đạn.
Đáng chú ý còn có 4,8 kg bột hóa chất phụ gia phục vụ quá trình bào chế, đóng gói ma túy nước vui thành phẩm, 1.000 vỏ túi nước vui và các dụng cụ máy móc phục vụ bào chế ma túy nước vui.
Cướp giật tài sản để lấy tiền đưa về cho gia đình sắm Tết.
Đó là hành vi của Trần Thêm, trú tại quận.
Liên Triều. Hiện Thêm đã bị công an quận Liên Triều, thành phố Đà Nẵng bắt giữ.
Vào chiều ngày 5 tháng 2, thông tin về vụ cướp giật tài sản của một phụ nữ đi trên đường xảy ra tại giao lộ Nguyễn Viết Xuân, Nam Chân được Công an quận Liên Chiểu tiếp nhận.
Ngay sau đó, đơn vị đã tổ chức lực lượng xác minh truy xét. Sau hơn một ngày nỗ lực truy vết thì đối tượng Trần Thêm được xác định là thủ phạm gây ra vụ cướp giật tài sản.
Tại cơ quan công an, Thêm khai nhận do thấy người phụ nữ để lộ sợi dây chuyền vàng cỡ lớn nên nảy sinh ý định cướp giật.
Lợi dụng lúc bị hại không để ý, Thêm đã áp sát, giật lấy sợi dây chuyền và tăng ga bỏ chạy để mặc người phụ nữ ngã ra đường.
Tài sản có được thêm đem đi bán được hơn 14 triệu đồng, trả nợ 6 triệu và mang 8 triệu đồng về nhà cho vợ sắm Tết.
Một nhóm đối tượng tổ chức đánh bạc dưới hình thức đá gà thắng thua bằng tiền vừa bị công an huyện Vĩnh Lợi.
Bạc Liêu triệt xóa, thu giữ nhiều tăng vật có liên quan.
Tiếp tục ra quân tấn công trấn áp tội phạm, bảo đảm an ninh trật tự trước, trong và sau Tết Nguyên đán Giáp Thìn.
Vào trưa ngày hôm qua, lực lượng cảnh sát hình sự công an huyện Vĩnh Lợi đã bắt quả tang 5 đối tượng đang tham gia đánh bạc dưới hình thức đá gà ăn tiền.
Trên địa bàn xã Long Thạnh, huyện Vĩnh Lợi. Tại hiện trường, lực lượng chức năng đã tạm giữ hai con gà trống, ba cặp cửa sắt.
Số tiền gần 24 triệu đồng và một số tăng vật khác có liên quan và hiện vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra xử lý.
Nhân dịp Tết Nguyên đán Giáp Thìn 2024, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Thái Nguyên đã tổ chức hoạt động hỗ trợ, giúp đỡ và tặng quà người dân trên đường trở về quê ăn Tết.
Đây là năm thứ hai những hoạt động ý nghĩa này được lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Thái Nguyên triển khai.
Những ngày cận Tết Nguyên đán Giáp Thìn 2024.
Lượng người dân đi làm ăn xa di chuyển bằng xe mô tô trên các tuyến đường qua địa phận Thái Nguyên gia tăng.
Cùng với việc thực hiện nhiệm vụ bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Thái Nguyên đã thành lập các tổ hỗ trợ, giúp đỡ và tặng quà người dân trên hành trình về quê vui Tết đoàn viên.
Trong ngày 6 tháng 2, Phòng Cảnh sát Giao thông đã trao 100 phần quà gồm bánh kẹo, mứt Tết, chè, nước uống tặng người dân di chuyển trên các tuyến quốc lộ qua địa bàn tỉnh Thái Nguyên.
Những việc làm nhỏ nhưng đầy ý nghĩa đã góp phần chia sẻ, hỗ trợ giúp đỡ người dân bớt mệt nhọc trên công đường trở về quê, đồng thời vun đắp tình cảm gắn bó mật thiết giữa lực lượng công an với nhân dân.
Thưa quý vị, nhiều năm trở lại đây thì những chuyến xe không đồng miễn phí đã không còn xa lạ, làm.